sau khi năm mình hai mươi một tuổi năm em hai mươi một tuổi em quen chồng em

em cũng không nghĩ là mình có thể lấy chồng

em nghĩ là người ta chỉ quen đi chơi quen nửa hay quen nọ quen kia

Mình có thể lấy chồng. Thậm chí em còn nghĩ là em không có khả năng lấy chồng. Đúng rồi, vâng, em nghĩ là thậm chí là em không khả năng lấy chồng. Ừ. Em nghĩ chỉ là người ta chỉ quen, chỉ chơi quen lừa hay quen nọ quen kia thôi, chứ không, em cũng không nghĩ đến mức là mình có thể quen đến mức 3 năm. Nhưng mà chồng em hồi đó thực sự cũng rất là tốt, chứ không đến nỗi như bây giờ.
Thì rõ ràng là cái người con trai ấy là yêu bằng mắt mà.
Cho nên là đa phần là nếu như anh ấy đã vượt qua được cái chuyện mà em không đẹp ấy.
Để mà đến với em thì hẳn nhiên là anh ta rất là khác những cái người khác.
Và lẽ ra là rất là tuyệt vời đấy, đúng không?
Em bắt đầu kết hôn từ khi nào?
Em kết hôn từ năm
Đám cưới thì chỉ có chị chồng và gia đình nhà ngoại.
Còn bố mẹ chồng em không có xuất hiện.
Không, bố mẹ em không đồng ý.
Những cái thời điểm đó thì khi mà em đón nhận cái tình cảm của anh ấy thì em nghĩ gì?
Khi mình lấy xong ấy, mình lấy xong rồi lúc mà gia đình bố mẹ chồng em không vào ấy.
Em nghĩ là thôi bây giờ mình như thế thì mình cố gắng sống tốt xem là sẽ làm sao.
Nhưng mà thực sự là họ lại càng xa mình và càng trách mình nhiều hơn.
Thì chồng em mới bảo là đến khi năm mà con em mới sinh ra ấy,
Mới sinh được khoảng 20 ngày.
Mới sinh bé được 20 ngày.
Là Tết thì em mới bảo chồng em là anh cho em về nhà ăn Tết.
Chồng em bảo là em không được về nhà ăn Tết.
Khi nào em làm đẹp xong rồi em về nhà ăn Tết.
Còn không đẹp thì không được về nhà ăn Tết.
Thì lúc đấy thật.
Lúc đấy là em đúng là không có từ gì để mô tả nữa.
Lúc đấy là rất là uất.
Con bế trên tay và chỉ muốn quăng xuống thôi.
Ngày 29 Tết người ta về nhà ăn Tết.
Bố mẹ với gia đình.
Còn mình ôm con một mình xong rồi.
Thế anh ta vẫn về ăn Tết với ông bà.
Vậy quê chồng của em ở đâu?
Mẹ chồng em ở Nam Định.
Và về quê, tức là về Nam Định đấy.
Thì anh chỉ đi về một mình thôi.
Cái Tết đó diễn ra lâu chưa?
Tất cả là ba cái Tết.
Cái Tết.
Năm đầu tiên là em quen chồng em là lúc mà chồng em dắt em về nửa vời ấy.
Chồng em bắt em quay lại.
Mà em đến thì em quay lại. Đi nửa đường rồi.
Tức là muốn là đưa em về ra mắt bố mẹ rồi.
Bị chửi nhiều, gọi điện bị chửi. Đi nửa đường rồi.
Nhiều quá xong rồi bắt em quay lại.
Nhưng mọi người đã gặp em đâu.
Ở nhà quê mọi người đã gặp em đâu.
Đúng rồi, nhưng mà.
Chị có một chị gái của chồng em ấy.
Ở trong miền Nam biết em mà.
Gọi điện về quê nói xong rồi.
Vì ông bà thứ rồi anh em.
Lúc đấy là năm yêu thì em không nói làm gì.
Đây thì em có thể về bố mẹ em ăn Tết thoải mái.
Nhưng từ khi mà em bầu thằng cu như em ấy.
Là tính từ cái Tết đầu tiên.
Đầu tiên là có bầu nhóc, không về nhà mẹ ăn Tết mà cũng mẹ kêu là năm nay con về nhà.
Chồng ăn Tết, em cũng không về. Năm đầu tiên em ăn Tết một mình. Năm em đẻ em ăn Tết một mình. Năm
Con em hơn 1 tuổi, chồng em kêu là anh cho anh mượn con, anh đón về cho ông bà chơi với ông.
Bà, còn em đi ăn Tết ở đâu thì ăn Tết. Nhiều lần em định giết chết con rồi, rất là nhiều.
Lần. Vì em uất quá. Ba lần. Nghĩa là chết vẫn sẽ không để con lại, phải sẽ ôm con đi theo ấy. Cũng chỉ vì là.
Xấu vì không được về nhà, vì trách là không làm được cái gì hết, ăn hại, ăn hoang phí, em làm cái gì đâu. Khi em kể.
Đến đây thì anh rất là chia sẻ với.
Em cái nỗi đau, cái cảm giác của em cùng quẫn đến cái.
Mức mà em định là kết liễu cuộc đời của mình. Lần thứ ba em.
Định giết chết con em là bằng mua thuốc ngủ. Em mua hai lọ.
Thuốc ngủ về em ra mà em đổ cái cốc to y như vậy đấy. Nhưng.
Mà em không dám cho con uống. Em bảo bây giờ mình không sống.
Được thì mình phải vì con, mình sinh nó ra được thì mình phải.
Nuôi nó được. Nhưng em không làm em cũng sống được thôi, mình bỏ.
Mình chia tay thôi chứ mình không thể giày vò mình mãi được.
Như thế xong hai mẹ con em thì em xin việc không được rồi.
Chồng của em ở đâu? Chồng em không biết. Lúc đấy thì em cũng.
Bỏ xong bỏ thủ tục các thứ thì bọn em lại khúc mắc là ông bà.
Không đồng ý ấy. Nên là ông bà đâu có cho bọn em đăng ký đâu.
Kêu là xin giấy để làm giấy cho cháu cũng không cho xin.
Tuổi rưỡi con em mới làm được giấy khai sinh đợt vừa rồi xong này.
Con em làm giấy khai sinh theo họ của mẹ luôn.
Và ở với mẹ. Anh rất là chia sẻ với em.
Và anh cũng đã từng nhìn thấy em khóc trên livestream rồi. Và
Cộng đồng cũng đã chia sẻ với em. Và anh nghĩ rằng là.
Sự việc của em đã nổi tiếng theo cái cách là đã khiến rất nhiều.
Người phải xấu hổ vì đã chửi mắng em vô tội vạ.
Và những giọt nước mắt của em đã có giá trị ở một thời điểm, đúng không?
Dạ có nhiều người đến giúp đỡ em, và một trong những việc đó là em nhận được sự.
Giúp đỡ để phẫu thuật thẩm mỹ và em có một nhân diện phải nói là xinh đẹp.
Hãy cùng anh Linh nở một nụ cười tươi nào. Dạ vâng, em cảm ơn Cảm ơn. Bắt tay anh Linh cái nào. Chúc mừng em nhé. Dạ.
Thế thì em đang được coi là trường hợp may mắn đấy. Dẫu em đã phải trải qua một cái cơn bĩ cực.
Một cái nỗi khổ ải về mặt tinh thần suốt 28 năm qua, thì đến thời điểm này có thể nói là em đã đổi đời.
Nhờ cái thay đổi cái nhận diện của mình, nhưng cũng còn có biết bao nhiêu những cô gái khác, những người bạn khác ở hoàn cảnh của em.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo